Thì niềm vui càng đặc biệt và trọn vẹn hơn đối với những cô dâu trong lễ cưới tập thể dành cho người khuyết tật.
Lễ cưới đã diễn ra vào ngày 20 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh với thông điệp nhân văn, thắp sáng yêu thương, vẹn tròn hạnh phúc.
Tham gia lễ cưới tập thể thực sự như một giấc mơ thành hiện thực đối với vợ chồng anh Trần Quang Hồng và chị Nguyễn Thị Kim Phượng.
Cơn bệnh sốt bại liệt năm 3 tuổi đã cướp đi khả năng đi lại nhưng không thể lấy đi được ý chí và nghị lực sống của anh.
Với công việc sửa chữa điện tử, anh Hồng đã có thể tự bươn chải trong cuộc sống.
Nhưng có lẽ cuộc sống của anh chỉ thực sự viên mãn khi anh gặp chị Phượng, một người phụ nữ lành lặn đến với anh bằng sự cảm thông và đồng điệu từ trái tim.
10 năm gắn bó nghĩa vợ chồng.
Hạnh phúc của hai vợ chồng hiện nay là cô công chúa lanh lợi đã được 8 tuổi.
Nhưng ở tuổi ngũ tuần, trong thâm tâm của anh Hồng vẫn đau đáu một nỗi niềm khi không thể tổ chức được một đám cưới đàng hoàng như bao người.
Khi mà hàng ngày vợ chồng anh phải xoay sở với nỗi lo cơm áo mưu sinh.
Câu chuyện và cảm xúc của anh Hồng và chị Phượng đã tìm được tiếng nói chung với 40 cặp đôi khuyết tật khác trong lễ cưới thật đặc biệt này.
Vui vui lắm nhưng mà không biết nói cách nào.
Thay mặt 40 cặp đám cưới.
Dâu chú rể đây để cảm ơn ban tổ chức và nghệ sĩ Kim Cương và các mạnh thường quân đã giúp đỡ cho lễ cưới này được sẽ được diễn ra rất là hoàn chỉnh và hoành tráng.
Cũng rất là hạnh phúc và mình cũng vinh dự chứ gì, mình nghĩ là nếu mà không có mạnh thường quân, không có nhà hảo tâm tài trợ cái chương trình lễ cưới này thì suốt cả cuộc đời này mình cũng không có được có một cái đám cưới. Những công tác hỗ trợ cho người khuyết tật từ lâu đã được các tổ chức xã hội quan tâm và đã có những chương trình thiết thực, song hầu hết vẫn dừng lại ở những tác động vật chất, giải quyết vấn đề về việc làm và hòa nhập xã hội. Chính lễ cưới tập thể cho người khuyết tật lần này đã thể hiện sự quan tâm của xã hội đối với một nhu cầu thiết yếu khác của con người, đó là tình yêu thương. Hạnh phúc của 40 cặp đôi trong buổi tối ấm áp này cũng là mong muốn đem đến cho những người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn khác một niềm tin rằng cuộc sống còn nhiều lắm những tấm lòng yêu.